Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Khu vực thành phố Hà Nội có thể có mưa rất to, nguy cơ gây ngập lụt ở một số khu vực nội và ngoại thành thành phố.
Trước diễn biến khó lường của cơn bão, Hà Nội cũng đã triển khai các phương án như chằng chống cây cối.
Hay kiểm tra các vị trí sung yếu, đề phòng nước sông Bùi dâng lên.
Để đối phó với tình trạng mưa ngập có thể xảy ra, thành phố Hà Nội yêu cầu các cơ quan liên quan ứng trực.
Chuẩn bị phương án 4 tại chỗ gồm chỉ huy, lực lượng, phương tiện, hậu cần tại chỗ và 5.
Không để dân đói dân khát, không bị điện giật, không bị dịch bệnh và không đuối nước.
Trước diễn biến khó lường của cơn bão số 4, ông Vũ Kiên Trung, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội cho biết, đã có văn bản yêu cầu các xí nghiệp, tổ đội trực thuộc.
Trực 100% quân số, thực hiện kiểm tra, chẳng chống các cây lâu năm, cây quý hiếm trong các vườn hoa công viên.
Về việc nước sông Bùi có thể dâng gây ảnh hưởng đến nhiều xã của huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Ông Đinh Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Chương Mỹ thông tin.
Hiện mực nước sông Bùi đang ở mức 4,3 m, dưới báo động lũ cấp 1 là 1,7 m.
Để ứng phó với bão số 4, ngay trong sáng 16 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ.
Đã cùng các đơn vị chuyên môn của huyện tiến hành kiểm tra những vị trí sung yếu trong trận mưa ngập vừa qua.
Để có biện pháp khắc phục kịp thời.